Chiều qua, Công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam hai đối tượng có hành vi hành hung Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã An Thượng, thành phố Hải Dương.
Và cán bộ công chức nông nghiệp, giao thông thủy lợi của địa phương này.
Khiến Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã An Thượng bị thương tích nặng phải đi cấp cứu tại bệnh viện Việt Đức.
Hai đối tượng bị bắt là Phạm Văn Tùng và Nguyễn Văn Mạnh cùng trú tại thành phố Hải Dương.
Trước đó, tại khu vực thôn Chùa Thượng, xã An Thượng, công ty xăng dầu Ngân Giang HG tiến hành san lấp mặt bằng trên phần đất được giao.
Do công ty này chưa được cấp phép xây dựng và phần đất được giao chưa rõ mốc giới.
Địa phương đã yêu cầu công ty dừng săn lấp và cử cán bộ kiểm tra giám sát.
Vào khoảng 21 h 30 phút ngày 15 tháng 4, khi phát hiện việc cố tình san lấp.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã An Thượng Nguyễn Văn Hanh và cán bộ công chức nông nghiệp giao thông thủy lợi Nguyễn Tuấn Anh.
Có mặt tại hiện trường yêu cầu dừng việc săn lấp mặt bằng.
Hai đối tượng Phạm Văn Tùng là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Nam Anh, đơn vị được thuê san lấp.
Và Nguyễn Văn Mạnh là người lái máy xúc đã hành hung khiến đồng chí Nguyễn Văn Hanh bị thương.
Hiện đang phải cấp cứu điều trị tại bệnh viện Việt Đức.
Anh Nguyễn Tuấn Anh bị thương nhẹ.
Công an thành phố Hải Dương đang tiến hành củng cố hồ sơ, làm rõ hành vi của các đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.